Phát triển sản xuất nông lâm nghiệp gắn với thị trường tiêu thụ sản phẩm, nhân rộng các mô hình kinh tế trang trại.